Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Và mở đầu sẽ là thông tin liên quan tới điều tra các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm xe cơ giới.
Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Vũ Đức Thắng sinh năm 1985 là cán bộ trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang 2301S.
Về hành vi nhận hối lộ.
Từ năm 2020 đến nay, các nhân viên làm việc tại trung tâm đăng kiểm này đã nhận tiền của nhiều chủ phương tiện.
Để hoàn thiện hồ sơ cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho xe cải tạo.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Vũ Đức Thắng.
Là đăng kiểm viên bậc cao, trưởng dây chuyển kiểm định của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang.
Về hành vi nhận hối lộ, đồng thời tổ chức khám xét nơi làm việc và nơi ở của bị can.
Để thu thập tài liệu có liên quan tới công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa ra quyết định khởi tố 5 đối tượng về tội đưa hối lộ.
Nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong tp Hà Nội.
Và trung tâm đăng kiểm 5013D huyện Bình Chánh, tp hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Văn Quân là Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong.
Có địa chỉ tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, tp Hà Nội về tội đưa hối lộ.
Mai Văn Quân đã có hành vi đưa tiền cho các đăng kiểm viên của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo xe với mục đích được bỏ qua các lỗi thiếu sót trong hồ sơ.
Để được thẩm định đạt hồ sơ thiết kế.
Mai Đức Truyền, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới, đã nhận tiền của công ty Tiên Phong.
Để bỏ qua thiếu sót trong hồ sơ trên và thẩm định đạt, do đó đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Cùng ngày, Công an huyện Bình Chánh, tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam về hành vi nhận hối lộ đối với Nguyễn Trí Quyết, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D.
Sinh năm 1992, thường trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Nguyễn Hoàng Anh, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D, sinh năm 1990.
thường trú tại quận mười tp hcm.
Phạm Văn Luân, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1991, thường trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Và trước đó vào ngày 28 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 5013D.
Xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Qua công tác khám xét, công an đã thu giữ nhiều tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, cấp bằng lái xe cấp tốc.
Hay là hỗ.
Trợ cấp bằng lái xe không cần thi.
Hay cấp bằng lái xe siêu rẻ.
Bao soi hệ thống cổng thông tin điện tử.
Đó là những lời quảng cáo của rất nhiều đối tượng làm bằng lái xe giả trên các nền tảng mạng xã hội.
Mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo.
Thậm chí là bắt giữ các đối tượng làm giả giấy phép lái xe.
Nhưng tình trạng trao bán giấy phép lái xe nhiều năm nay vẫn tồn tại.
Mua bán vô cùng nhộn nhịp trên mạng.
Đây là đối tượng Lê Hoàng Huy Thạch, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố.
Về hành vi cung cấp thông tin, đặt và làm sử dụng giấy phép lái xe giả. Năm.
Mười chín, vì muốn có bằng lái xe ô tô hạng B2.
Nhưng lại không muốn mất thời gian đi học.
Thạch đã liên hệ với số đối tượng trên mạng xã hội làm giả một giấy phép lái xe ô tô.
Đến cuối năm 2022 thì Thạch bị phát hiện cùng giấy phép lái xe giả.
Khi đang lưu thông trên đường. Cái thời điểm đó thì em còn mơ hồ giữa cái việc là người ta có thể làm được thật với giả với cái bằng, nên thành ra em quyết định là em đăng ký với người ta cho nhanh.
Liên quan đến giấy phép lái xe giả trên địa bàn có xu hướng gia tăng.
Năm 2022, công an quận đã điều tra thụ lý 8 vụ 9 bị can.
Có hành vi đặt và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Phần lớn người dân đều tin vào những quảng cáo có cánh trên mạng xã hội của các đối tượng.
Để sẵn sàng chi trả số tiền thấp hơn nhiều số tiền học và thi của một tấm bảng lái xe thật.
Tất cả các trường hợp trên là đều cơ quan cảnh sát điều tra đã lập hồ sơ đề nghị điều tra.
Viện kiểm sát truy tố trước pháp luật.
Cá biệt có trường hợp là cha đặt làm giả giấy phép lái xe rồi giao cho con sử dụng.
Lợi dụng tâm lý của một bộ phận người dân không muốn học mà vẫn có được bằng lái xe.
Nhiều nhóm đối tượng đã liên tục đăng tải thông tin hấp dẫn trên mạng xã hội.
Hành vi đặt và sử dụng giấy tờ giả là phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan công an thì cũng khẳng định với người dân là.
Không có trường hợp nào mà không học, không thi mà được cấp bằng lái xe thật cả.
Cho nên là cơ quan công an khuyến cáo người dân là không được tin tưởng vào các lời quảng cáo ở trên mạng.
Sau đó là đặt làm giả các giấy phép lái xe để tham gia giao thông đường bộ.
Việc mua bán giấy phép lái xe giả không chỉ ảnh hưởng đến trật tự quản lý nhà nước trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của người dân khi tham gia giao thông.
Để không vi phạm pháp luật, người dân khi cần một tấm bằng lái xe.
Cần đăng ký học tại các cơ sở đào tạo có uy tín.
Liên quan đến ma túy, bất ngờ ập vào một quán karaoke ở địa bàn xã Xuân Trường.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 6 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Bá Thạnh, Nguyễn Tiến Trung, Huỳnh Trung Tín, Nguyễn Tiến Hùng, Phạm Thị Cúc và Võ Thị Mỹ Hằng.
Cả sáu đối tượng đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua, các loại tội phạm liên quan đến đánh bạc, đánh bạc trên không gian mạng.
Đã gây nhiều hệ lụy và là nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm khác.
Và mới đây, 7 đối tượng ở địa bàn thành phố Sơn La và huyện Mai Sơn.
Vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Đây là đường dây đánh bạc giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 10 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc trên không gian mạng.
Bắt giữ 7 đối tượng gồm Trần Quang Long, Nguyễn Ngọc Vũ, Nguyễn Văn Lâm.
Chu Văn Tâm, Ngô Trí Hảo, Đào Trung Hợp cùng trú tại thành phố Sơn La.
Và Nguyễn Trí Hùng, chú tại huyện Mai Sơn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 7 điện thoại di động các đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội.
Và một số tài liệu khác có liên quan.
Facebook, Telegram để nhận bảng lô đề từ người chơi. Sau giờ mở thưởng kết quả 27 giải số miền Bắc thì tôi đối chiếu kết quả rồi thanh toán tiền thắng thua qua những người tham gia đánh bạc với tôi. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện từ năm 2022 đến nay.
Các đối tượng đánh bạc qua mạng với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, cảnh giác che giấu thông tin.
Và có biện pháp tiêu hủy chứng cứ để đề phòng lực lượng chức năng phát hiện. Với tinh thần quyết tâm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao thì chúng tôi đã khắc phục khó khăn, chủ động, kịp thời áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan để tổ chức tấn công, triệt xóa kịp thời, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Thời gian tới, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La sẽ tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Tấn công chấn áp mạnh mẽ, xử lý nghiêm tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến đánh bạc trên không gian mạng, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Góp phần phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Mở đầu sẽ là thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Trong ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, tại Hà Nội sẽ có 5 trung tâm đăng kiểm hoạt động trở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm đang mở cửa ở thành phố lên 13 đơn vị.
Cụ thể, 5 trung tâm đăng kiểm được khôi phục hoạt động trong ngày hôm nay gồm.
V có địa chỉ tại Láng Thượng, Đống Đa, Hà Nội.
D km 1 quốc lộ 3 Du Nội Đông Anh Hà Nội.
D quốc lộ 6A Đông Sơn, Trương Mỹ, Hà Nội.
D đường Nguyễn Văn Linh, tổ 16 Long Biên, Hà Nội.
Và 29 18D Sơn Tây, Hà Nội.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 3, Cục Cảnh sát Giao thông đã chọn ra.
Cán bộ chiến sĩ của các tỉnh thành phố.
Tp hcm có mười người có chuyên môn về đăng kiểm xe của ngành công an.
Tăng cường cho các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Trị Nguyễn Đinh Cương.
Để điều tra về hành vi giả mạo công tác.
Cụ thể, Nguyễn Đình Cương với vai trò là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Trị.
Đã làm sai lệch bản kết luận giám định thương tích lại trong vụ việc cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Bản giám định lại này được cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hướng Hóa.
Dẫn đến bỏ lọt tội phạm.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Kim Loan.
Sinh năm 1987, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Bước đầu xác định trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022.
Với thủ đoạn lừa chuyển nhượng sổ đất và mạo danh Facebook để vay mượn tiền.
Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác đã lừa hai nạn nhân ở thành phố Đồng Hới.
Chiếm đoạt số tiền mười sáu.
Đầu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác.
Hoặc với những người khác cho đến khi việc kết thúc. Còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 10 người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Với tổng số tiền trên 25 tỷ đồng.
Vâng, và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và thông báo ai là những bị hại hoặc những người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Thì trực tiếp đến trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới để được giải quyết.
Xin được tiếp tục với thông tin liên quan tới ma túy.
Thưa quý vị, sau khi được chị ruột ở Campuchia điện thoại đi nhận ma túy.
Thì Huỳnh Công Nhật Hóa đã đến điểm hẹn một chiếc tv bên trong có cất giấu gần 1 kg ma túy.
Chưa kịp giao cho người khác thì Hóa đã bị bắt cùng với tăng vật.
Tại phiên tòa sơ thẩm sáng ngày 13 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt.
Bị cáo Huỳnh Công Nhật Hóa 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 11 tháng 8 năm 2022, Hóa được chị ruột là Huỳnh Mỹ Hồng sống ở Campuchia.
Gọi điện gợi ý tham gia vận chuyển ma túy mỗi lần khoảng 1 kg do Hồng gửi từ Campuchia về Việt Nam.
Hồng trả công mỗi lần vận chuyển từ 2 triệu cho đến 3 triệu đồng.
Vào ngày 14 tháng 8, Hóa điều khiển xe máy tới điểm hẹn tại thành phố Châu Đốc.
Gặp một người đàn ông nhận ma túy giấu trong chiếc tv.
Khi di chuyển tới phường Vĩnh Ngươn thì bị lực lượng biên phòng Vĩnh Ngươn dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện bên trong chiếc tv có 5 túi ni lông chứa hơn 890 gram ma túy dạng metafetamin.
Vào ngày 23 tháng 8 năm 2022, Hóa bị khởi tố và tạm giam để điều tra.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Ập vào kiểm tra nhà đối tượng Nguyễn Thành Sơn ở thôn Bắc Sông Giang, xã Khánh Trung, huyện Khánh Vĩnh.
Lực lượng công an phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ 5 đối tượng, thu tại hiện trường số tiền hơn 35 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng công an đã xác định tụ điểm đánh bạc này là do đối tượng Nguyễn Thành Sơn cầm đầu.
Ngoài tổ chức hoạt động tại nhà, Sơn còn thường xuyên tổ chức hoạt động đánh bạc lưu động trong các rẫy keo để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Hiện công an huyện Khánh Vĩnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 3, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết, cơ quan này vừa bắt quả tang nhóm 6 đối tượng thu mua phế liệu.
Chủ yếu là sắt và đồng đã dùng thủ đoạn hết sức tinh vi để làm sai lệch khối lượng hàng thực tế nhằm lừa dối khách hàng.
Mỗi chuyến xe mua phế liệu thì chúng có thể nghiễm nhiên là chiếm đoạt được từ 5 tấn phế liệu, tương đương với số tiền là 50 triệu đồng.
Vào chiều ngày 9 tháng 3, công an huyện Nhân Trạch đã tổ chức tuần tra trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Thì phát hiện ba xe tải chở sắt phế liệu có nhiều nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện hai xe tải gắn kết nước tự chế trái phép, công an huyện Nhân Trạch đã bốc số phế liệu từ hai xe có gắn kết nước trái phép xuống để cân lại trọng lượng xe.
Kết quả xe giảm xuống 10 tấn so với lúc đầu các đối tượng cân.
Tại cơ quan công an, chủ hàng Nguyễn Hữu Hoàn trú tại tp Biên Hòa cũng thừa nhận.
Để có được hợp đồng thu mua số phế liệu trên thì đã phải bỏ giá cao hơn giá thị trường nên chỉ đạo lái xe thực hiện hành vi gian dối để thu lợi nhuận.
Hiện công an huyện Nhân Trạch đang khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian qua, trên các báo đài truyền thông thường xuyên cảnh báo người dân phải nâng cao cảnh giác với những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua internet và các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên thì vẫn nhiều người bị mắc bẫy.
Và mới đây, nhiều nạn nhân đã bị trang fanpage bảo hiểm xã hội lừa đảo lên tới hàng trăm triệu đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Cần rút bảo hiểm xã hội trước thời hạn.
Người phụ nữ này đã lên mạng và chủ động nhắn tin vào fanpage Bảo hiểm xã hội.
Để nhờ tư vấn hỗ trợ rút số tiền 202 triệu đồng.
Tuy nhiên, để rút được số tiền trên thì chị được tư vấn phải nạp tổng cộng 109 triệu đồng vào tài khoản mà fanpage bảo hiểm xã hội cung cấp.
Tiền vừa nạp xong thì tài khoản của chị cũng bị đối tượng chặn liên lạc ngay lập tức.
Tôi cũng cần tiền gấp nên là tôi cũng vào trang bảo hiểm xã hội của Việt Nam.
Và được bạn đấy.
Giải đáp thắc mắc nhiệt tình.
Cũng yên tâm nên là tôi cũng làm theo bạn ấy gửi chuyển khoản.
Mấy lần bị sai và cứ thế là chuyển cho bạn đấy thôi.
Nên cũng không nghĩ là bạn ấy lừa mình.
Đánh vào tâm lý muốn giải quyết bảo hiểm nhanh, thủ tục đơn giản, chi phí thấp.
Các đối tượng cũng vẽ ra nhiều kịch bản với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mỗi khách hàng, các đối tượng lại sử dụng những chiêu thức khác nhau.
Mục đích cuối cùng vẫn là lừa đảo.
Những số tiền lớn hơn số tiền ban đầu.
Phí một bộ hồ sơ là mất 1 triệu.
Vậy nên tôi đã mấy ngày hôm sau lên tôi đã có ý định, tôi có ý định rút bảo hiểm trước hạn của hai vợ chồng tôi.
Và được gửi tất cả thông tin để bạn ấy kiểm tra và được bao nhiêu tiền để rút.
Và bạn ấy kiểm tra cho tôi và của chồng tôi là được 203 triệu.
Đây không phải là lần đầu tiên xuất hiện tình trạng các fanpage Facebook giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội hoặc cán bộ cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trước đó tại một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, An Giang cũng đã xảy ra những vụ lừa đảo tương tự.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng còn yêu cầu người lao động cung cấp quá trình đóng bảo hiểm xã hội trên ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số để tính số tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp, bảo hiểm xã hội một lần.
Sau đó các đối tượng sẽ tư vấn.
Hứa giúp người lao động làm thủ tục giải ngân nhanh và thu phí 5% giá trị bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, bảo hiểm không những không được giải quyết mà người dân còn bị mất toàn bộ số tiền đã nạp trước đó.
Thì cái việc mà trên môi trường mạng xã hội thì các đối tượng xấu thì thường tạo những cái nick ảo cũng như là những cái trang mà tương tự cái trang fanpage chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Gắn với những cái hình ảnh cũng như hoạt động ngành bảo hiểm xã hội.
Giả mạo cái cán bộ tư vấn bảo hiểm xã hội là nhân viên của cơ quan bảo hiểm xã hội nhưng thực chất là giả mạo.
Thì thông qua đó tạo cái niềm tin, lòng tin cho người dân, người mà muốn có nhu cầu rút cái khoản tiền trợ cấp bảo hiểm để giải quyết cái khó khăn trước mắt.
Theo quy định nhà nước, nhất là liên quan đến lĩnh vực bảo hiểm thì quy định là sau khi ngừng đóng bảo hiểm một năm sau, tức là 12 tháng sau sẽ được làm thủ tục thanh toán rút tiền bảo hiểm trước thời hạn hoặc rút bảo hiểm.
Một lần hoặc rút bảo hiểm thất nghiệp. Thế thì đề nghị để mà áp dụng đúng cái quy định pháp luật thì đề nghị người dân trong khoảng thời gian chưa đủ một năm thì lên trực tiếp đến trụ sở các đơn vị bảo hiểm ở nơi gần nhất để được tư vấn hướng dẫn cụ thể chi tiết theo cái quy định của ngành bảo hiểm.
Không làm bất kể những cái hướng dẫn mà trên các trang mạng xã hội cũng như là các website trên không gian mạng.

không làm bất kể những cái hướng dẫn trên các trang mạng xã hội cũng như là các website trên không gian mạng